Bệnh nhân nam 52 tuổi, quốc tịch Pháp, là hành khách trên chuyến bay TK 162 nhập cảnh tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất vào ngày 10 tháng 3.
Từ ngày mười đến ngày 16 tháng 3, bệnh nhân đi qua thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ, Hội An, Huế và Ninh Bình.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Như vậy là chỉ riêng trong ngày hôm qua thì đã có tổng cộng 9 ca nhiễm mới, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 76 người.
Trong một diễn biến mới nhất thì đêm qua, Bộ Y tế đã phát đi thông báo khẩn đã xác định được các chuyến bay sau có hành khách mắc COVID-19.
Bao gồm chuyến bay MI 632 từ Singapore đến Đà Nẵng vào ngày 14 tháng 3, chuyến bay VN54 từ London đến Hà Nội vào ngày 13 tháng 3.
Bộ Y tế đề nghị tất cả hành khách trên các chuyến bay nói trên liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
Các tỉnh thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Các đại lý bán vé cho các hành khách trên có trách nhiệm thông báo cho hành khách đã mua vé bay trên các chuyến bay này.
Bên cạnh đó, các hành khách đi trên chuyến bay SQ 323 từ Amsterdam đến Singapore vào ngày 14 tháng 3 và nối chuyến trở về Việt Nam.
Cũng liên hệ ngay với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố để được hướng dẫn theo dõi sức khỏe.
Dịch COVID-19 tiếp tục lan rộng và diễn biến phức tạp khi đã xuất hiện tại 170 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Toàn thế giới đã có gần 207.000 ca nhiễm, trong đó có gần 8.300 ca tử vong.
Tính đến 12 giờ ngày 18 tháng 3 theo giờ địa phương, tất cả 16 bang của Đức ghi nhận trên 10.000 trường hợp nhiễm COVID-19 với 27 ca tử vong trên cả nước.
Tại Anh, số người nhiễm là hơn 26.200 trường hợp và 71 ca tử vong.
Tại Mỹ, số quân nhân dương tính với SARS-CoV-2 đã tăng lên thành 49 người.
Tại Singapore, số ca nhiễm trong ngày 18 tháng 3 tăng đột biến với 47 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm tại quốc đảo này lên 313 ca.
Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe đặc khu hành chính Hồng Kông Trung Quốc cùng ngày cho biết số ca nhiễm đã tăng kỷ lục.
Tính đến thời điểm hiện tại, Hồng Kông ghi nhận 181 người nhiễm, trong đó có 4 ca tử vong.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, hàng loạt các quốc gia trên thế giới tiếp tục triển khai thêm các biện pháp mạnh mẽ nhằm kiểm soát sự lây lan của dịch bệnh.
Trong một động thái mới nhất, Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ra thông báo.
Mỹ và Canada sẽ tạm thời đóng cửa đường biên giới chung, song khẳng định biện pháp này không ảnh hưởng đến hoạt động giao thương giữa hai nước.
Ngoài ra, Mỹ, Ba Lan, Hy Lạp, Séc cũng đang đề xuất thông qua các khoản chi nhằm hỗ trợ giảm thiểu thiệt hại do dịch COVID-19.
Chính phủ Thái Lan đang chuẩn bị đối phó với kịch bản dịch tại quốc gia này bước sang giai đoạn 3, trong đó không loại trừ khả năng phong tỏa toàn quốc.
Bên cạnh đó, các đơn vị lục quân nước này hiện đã được triển khai để tiến hành việc khử trùng và làm sạch đường phố.
Từ 1 giờ đến 5 giờ sáng hàng ngày cho tới cuối tháng 3. Chính phủ Anh đã công bố một dự luật khẩn cấp nhằm ứng phó với dịch COVID-19.
Trong đó đề xuất cho phép cảnh sát bắt giữ những trường hợp nghi ngờ mắc bệnh để đưa đi xét nghiệm.
Tại Nam Phi, Quốc hội nước này đã họp buổi cuối cùng trước khi tạm thời đóng cửa cho đến khi có thông báo tiếp theo nhằm hạn chế sự lây lan của SARS-CoV-2.
Một tín hiệu đáng mừng đó là các nhà khoa học tại Australia đã nhận diện được cơ chế hệ thống miễn dịch.
Chống lại SARS-CoV-2 thông qua cách lập bản đồ các phản ứng miễn dịch của một bệnh nhân tại nước này.
Bên cạnh đó, cuộc đua để tìm kiếm loại vaccine phòng chống SARS-CoV-2 cũng đang trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Theo kết quả nghiên cứu do Viện Truyền nhiễm và Miễn dịch Peter Doherty tại Australia thực hiện.
Bệnh nhân COVID-19 hồi phục tương tự như cách cơ thể con người vượt qua cảm cúm.
Kết luận được đưa ra dựa vào việc theo dõi một bệnh nhân mắc COVID-19 vốn không có tiền sử mắc bệnh nền nào.
Được điều trị tại nước này.
Nhóm nghiên cứu đã nhận dạng được 4 loại tế bào miễn dịch đại diện trong cuộc chiến chống COVID-19.
Bao gồm tế bào gai không điển hình, tế bào T hỗ trợ, tế bào CD4 cộng T và CD8 cộng T cùng kháng thể XM và XG.
Chúng ta đã biết nhiều hơn về căn bệnh này so với cách đây 2 tháng, và đây thực sự là một phát hiện quan trọng. Ago, and lots of research lab are working really hard and there is progress.
Phát hiện này có thể góp phần đẩy nhanh việc bào chế vaccine.
Và tìm ra nhiều cách điều trị hiệu quả.
đó là điều hiệu quả nhất đối với bệnh nhân mắc covid mười chín
Theo nhóm nghiên cứu, bước tiếp theo đối với các nhà khoa học là tìm ra điều thiếu sót và khác biệt.
Với các bệnh nhân đã tử vong hoặc mắc bệnh mãn tính để tìm ra phương pháp bảo vệ họ.
Trong khi đó, các nước trên thế giới đang tích cực nghiên cứu thuốc điều trị bệnh COVID-19.
Trung Quốc được coi là nước đi đầu trong công tác phát triển thuốc điều trị SARS-CoV-2.
Với hơn 70 cuộc thử nghiệm lâm sàng đang được tiến hành và nghiên cứu cả dược liệu đông y.
Sau Trung Quốc là Mỹ.
Với 7 thử nghiệm lâm sàng của Viện Y tế Quốc gia Mỹ và một số công ty dược phẩm.
Đáng chú ý trong đó là loại thuốc Remdesivir.
Cùng ngày, các nhà khoa học Nga cho biết đã bắt đầu thử nghiệm trên động vật các mẫu vaccine đầu tiên.
Phòng virus SARS-CoV-2 do nước này phát triển.
Nếu đạt kết quả tốt, Nga sẽ công bố vào tháng 6 tới.
Hãng dược phẩm CureVac của Đức cũng được EU đề nghị hỗ trợ 80 triệu euro.
Cho nghiên cứu vaccine chống SARS-CoV của hãng.
Với hy vọng sẽ đưa được vaccine ra thị trường trong năm nay.